Mới đây trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa ghi nhận có 4 trường hợp trong một gia đình cùng bị dương tính với virus AH1N1.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã ngay lập tức triển khai các biện pháp xử lý, không để ổ dịch lây lan ra cộng đồng.
Cúm AH1N1 có dấu hiệu giống với cúm thông thường, thế nhưng khi bị nặng thì có thể sẽ dẫn tới suy hô hấp và tử vong.
Bệnh cũng có khả năng lây nhiễm nhanh trong cộng đồng.
Vì vậy, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk khuyến cáo người dân chủ động vệ sinh nơi cư trú, tránh tiếp xúc với người nhiễm bệnh hô hấp.
Ổ dịch cúm Ah1N1 được phát hiện đầu tiên tại gia đình chị Nguyễn Thị Nở, thôn 1, xã Hòa Phong, huyện Crong Bông từ ngày 23 tháng 6.
Đến ngày 28 tháng 6, cả gia đình chị gồm 4 người, trong đó có hai con nhỏ, đều phải nhập viện vì nhiễm dịch cúm AH1N1 với các triệu chứng sốt cao, tức ngực, đau đầu và run chân tay.
Kết quả xét nghiệm.
Mẫu bệnh phẩm của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên cho thấy tất cả đều dương tính với cúm A.
H1N1. Lúc đầu là chồng em bị, rồi đến thằng cu này, rồi đến em, rồi đến cu nhỏ này lên bệnh viện mới bị.
Nó đau họng, xong rồi nó sốt mà sốt từng cơn, sốt xong rồi nó lại hết hết là sốt.
Vậy đó mà con người nó mỏi mệt lắm, nó kiểu như là nó mỏi hết cả cơ.
Để phòng chống cúm Ah1N1 lây lan, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã khám, cách ly bệnh nhân, điều trị theo đúng quy trình.
Những trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân là bác sĩ, điều dưỡng, bệnh nhân cùng phòng, người thân đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Khu vực quanh ổ dịch đang được trung tâm y tế địa phương liên tục khử trùng sát khuẩn và theo dõi sức khỏe của từng người dân.
H1N1. Đây là một cái bệnh là virus lây lan qua đường hô hấp.
Qua đường nước bọt, bệnh lây lan nhanh.
Đối với người dân là luôn luôn chúng ta phải cảnh giác là về cái vệ sinh môi trường xung quanh, vệ sinh môi trường xung quanh, phải lau bề mặt bằng các nước sát khuẩn khác.
Cái thứ sáu là cũng không nên tự ý dùng các cái thuốc mà kháng virus.
Sở Y tế Đắk Lắc đã có văn bản gửi các địa phương tăng cường phòng chống cúm Ah1N1.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên chủ động phòng tránh bệnh bằng cách vệ sinh nơi cư trú.
Tránh tiếp xúc với người nhiễm bệnh hô hấp, tăng cường sinh hoạt nơi có gió lùa thông thoáng.
Được biết từ đầu năm đến nay, tại tỉnh Đắk Lắk đã có 5 ca nhiễm cúm Ah1N1.